Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Sáng nay, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Chính phủ, Quốc hội.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đường Bắc Sơn, Hà Nội, sau đó vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc luôn gắn liền với truyền thống chống giặc ngoại xâm.
Giữ vững nền độc lập, không khuất phục trước các thế lực xâm lược.
Vòng hoa mang dòng chữ đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam bày tỏ lòng tri ân những anh hùng liệt sĩ.
Đã cống hiến tuổi thanh xuân và tính mạng của mình cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cả nước hiện có gần 1.200.000 liệt sĩ, trong đó gần 200.000 trường hợp chưa tìm thấy hải cốt.
Và khoảng 300.000 hài cốt liệt sĩ chưa xác định được danh tính.
Tiếp đó, các đoàn Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cũng đã đến đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Sáng cùng ngày, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".